Các nhóm đối tượng được lưu thông, cán bộ công nhân viên chức, người lao động, hỗ trợ phòng chống dịch, tình nguyện viên, thiện nguyện viên phải có giấy đi đường do công an cấp.